Trong 3 ngày từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 9, Hiệp hội Bất động sản Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Môi giới Bất động sản Quốc gia Hoa Kỳ đã tổ chức Hội nghị Bất động sản Quốc tế 2000.
Đây là cơ hội để quảng bá về thị trường bất động sản Việt Nam và cũng là cơ hội để các doanh nghiệp hợp tác tìm kiếm nhà đầu tư, tiếp cận với các xu hướng bất động sản trên thế giới.
Hội nghị lần này có sự tham dự của hơn 300 khách mời quốc tế đến từ gần 30 quốc gia, là lãnh đạo các hiệp hội bất động sản các nước, các tổ chức quốc tế, các nhà phát triển bất động sản.
Hội nghị cũng đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của các chủ đầu tư phát triển bất động sản.
Việt Nam luôn quan tâm tới việc huy động nguồn lực.
Quốc tế trong phát triển đất nước nói chung và cho thị trường bất động sản nói riêng.
Đến nay, Việt Nam đã thu hút được hơn 25.524 dự án FDI với tổng vốn đầu tư đăng ký lên tới 320 tỷ đô la Mỹ từ 120 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong đó, lĩnh vực bất động sản có sức thu hút đặc biệt, luôn đứng thứ hai chỉ sau lĩnh vực công nghiệp chế biến chế tạo.
Tại hội nghị, các nhà quản lý, các doanh nghiệp.
Cũng đã thảo luận các chủ đề như thành phố thông minh, thành phố hạnh phúc, xu hướng về xây dựng và kiến trúc.
Ảnh hưởng của blockchain, trí tuệ nhân tạo đến thị trường bất động sản.
Những trao đổi này nhằm góp phần giải quyết những hạn chế, khơi dậy tiềm năng và thúc đẩy các thị trường bất động sản phát triển lành mạnh, bền vững hơn.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội, đô thị của các quốc gia.